Trưa nay ngày 7 tháng 9, thi thể người đàn ông được cho là mất tích.
Sau khi bị rượt đuổi và nhảy xuống kênh liên vùng xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Vừa được lực lượng cảnh sát tìm thấy, công an đang điều tra danh tính của nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng cùng ngày có ba người đàn ông chạy xe máy.
Đến khu vực có nhà dân và lồng cá da cầm ở khu vực kênh Trung ương.
Một lúc sau, người dân nghe thấy tiếng hô hoáng cùng tiếng xô xát và rượt đuổi nhau.
Ba người đàn ông được cho là bị truy đuổi đã nhảy xuống kênh.
Sau đó có hai người bị thương được người dân đưa lên bờ, còn một người bị mất tích.
Người dân đã nhanh chóng báo cơ quan chức năng về vụ việc.
Công an huyện Bình Chánh và lực lượng cảnh sát cứu hộ cứu nạn đã có mặt tại hiện trường.
Để khám nghiệm lấy lời khai để điều tra cũng như tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Hiện công an huyện Bình Chánh đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Cũng như danh tính của nạn nhân đuối nước.